Tỉnh thành phía Nam được Thủ tướng bổ sung thực hiện chỉ thị 16 trên địa bàn. Phó Thủ tướng yêu cầu thành phố chuẩn bị thật tốt việc thực hiện và thực hiện thật nghiêm. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ra văn bản chỉ đạo áp dụng giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh, thành phố theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với 16 tỉnh thành phía Nam. Như vậy, sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai thì 16 tỉnh thành phía Nam sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 bắt đầu từ 0 giờ ngày 19 tháng 7. Theo đó, 16 tỉnh thành tiếp theo thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 để chống dịch gồm:
Cần Thơ, Bình Phước, Tây Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bến Tre, Hậu Giang, An Giang.
Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh, Cà Mau và Kiên Giang. Thời gian thực hiện giãn cách xã hội là 14 ngày.
Thủ tướng lưu ý, thời điểm bắt đầu áp dụng biện pháp giãn cách xã hội đối với các tỉnh thành phố bổ sung nêu trên.
Do Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định nhưng không muộn hơn giờ ngày 19 tháng 7.
Với các tỉnh thành đang áp dụng biện pháp giãn cách trước ngày 17 tháng 7, căn cứ diễn biến dịch bệnh và kết quả chống dịch trên địa bàn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chủ động kịp thời báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét trước khi quyết định tiếp tục giãn cách xã hội như trước đây.
Hoặc kéo dài thời gian cùng với các tỉnh mới được bổ sung.
Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết toàn tỉnh mới ghi nhận thêm 98 ca dương tính với COVID-19, nhiều nhất là ở thành phố Biên Hòa với 43 ca.
Như vậy, tổng số ca dương tính với COVID-19 mới trong đợt dịch thứ tư là 1.060 ca, cộng dồn đến nay thì toàn tỉnh Đồng Nai đã có 1.092 ca dương tính với COVID-19.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết, các ca dương tính mới phát hiện chủ yếu là tại các khu cách ly và khu phong tỏa của thành phố Biên Hòa, huyện Trảng Bom và công ty Trang Sin.
Một số ca lây thứ phát tại các phường ở thành phố Biên Hòa.
Do đó, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục điều tra truy vết trong các khu vực phong tỏa, khu cách ly, mở rộng tầm soát trong số các trường hợp F2 và một số đối tượng nguy cơ trong khu vực phong tỏa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng vừa có văn bản về việc giảm thời gian cách ly, thí điểm cách ly F1 tại nhà và quản lý điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, giảm thời gian cách ly y tế từ 21 ngày xuống 14 ngày cho các trường hợp F1 và người nhập cảnh và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 ít nhất 3 lần vào ngày 1, ngày thứ 7 và ngày thứ 13 trong thời gian cách ly tập trung. Tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 14 ngày tiếp theo sau khi.
Kết thúc cách ly tập trung. Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại các tỉnh phía Nam nói chung và tỉnh An Giang nói riêng, trại tạm giam Công an tỉnh An Giang đã triển khai nhiều phương án nâng cảnh báo lên mức cao nhất, quán triệt tới cán bộ chiến sĩ tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp bảo đảm an toàn tuyệt đối cho cơ sở giam giữ. Để phòng chống dịch COVID-19 thâm nhập vào trong trại, từ đầu tháng 6 năm 2021.
Trại tạm giam Công an tỉnh An Giang đã tạm dừng việc cho thân nhân gửi quà thăm gặp người đang bị tạm giữ tạm giam và phạm nhân. Hiện nay, để hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm trong nội bộ, thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, trại yêu cầu các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị không tiếp xúc tụ tập đông người, khi ra vào phải tuân thủ chặt chẽ các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh.

hiện nay để hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ bệnh